Còn tại Hải Phòng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Đối với 14 đối tượng gây dối trật tự công cộng tại khu vực ngã tư An Dương ngày 6 tháng 3 vừa qua.
Dạng sáng ngày 6 tháng 3 năm 2022, Công an quận Lê Trân trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Phát hiện tại khu vực ngã tư An Dương, phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có khoảng 30 đối tượng điều khiển hơn 15 xe mô tô sử dụng giáo chổi, giáo chọc, dao kiếm và chai lọ thủy tinh đuổi đánh nhau.
Lực lượng công an nổ súng cảnh báo để ngăn chặn hành vi vi phạm, các đối tượng điều khiển xe máy bỏ chạy.
Bốn đối tượng đã nhanh chóng bị bắt giữ và khởi tố về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.